Những ngày gần đây, câu chuyện giải cứu tiêu thụ lợn giúp nông dân được nhắc đến nhiều nhất.
Bởi với nhiều hộ dân, đàn lợn là cả một cơ nghiệp, nên khi giá thịt lợn lao dốc thì hàng nghìn hộ nông dân lập tức rơi vào cảnh nợ nần trắng tay.
Và việc vào cuộc giải cứu đàn lợn của các cấp các ngành lúc này với họ có ý nghĩa vô cùng quan trọng.
Chạy lợn hơn 1.000 con nhà ông Phạm Bá Vang ở Thái Bình đều đã nặng trên một tạ mỗi con, nhưng suốt cả tháng nay vẫn chưa bán được.
Ông Vang cho biết, điều mà những người chăn nuôi lợn mong mỏi nhất lúc này đó là Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cùng với Bộ Công Thương sớm khơi thông được thị trường Trung Quốc để xuất khẩu lợn.
Cần phải có những cái tổ chức đứng ra để bao tiêu các cái sản phẩm của chúng tôi sản xuất ra.
Theo Cục Chăn nuôi Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, tính đến cuối tháng 4 năm 2017, số đầu lợn có trọng lượng trên 100 kg còn tồn đọng trong nước là hơn 600.000 con.
Tương đương với hơn 60 tấn thịt.
Theo các doanh nghiệp chăn nuôi, cách tốt nhất lúc này để giảm bớt khó khăn cho người chăn nuôi là kêu gọi tiêu thụ thịt trong nước.
Bây giờ là cái tiêu thụ thịt lợn của Việt Nam đang rất là thấp, thấp so với thế giới.
Sợ ăn thịt bởi vì là sợ thịt bẩn, chứ không phải là không muốn ăn thịt, sợ thịt bẩn.
Cho nên bây giờ là đề nghị là các cơ quan truyền thông vào với trực tiếp là vào với Bộ Nông nghiệp là truyền thông về vấn đề thịt sạch.
Bởi vì 93 triệu dân mà một người một lạng thôi là một ngày có 9.300 tấn rồi. Không cần phải xuất khẩu.
Một giải pháp khác được Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho là rất cần thiết lúc này để tiêu thụ lợn cho người dân.
Là kêu gọi người tiêu dùng tăng cường sử dụng thịt đông lạnh để tạo hướng mở cho doanh nghiệp thu mua cấp đông.
Ngoài ra, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết, để giảm bớt sức ép với ngành chăn nuôi trong nước.
Thì tới đây sẽ siết chặt việc nhập khẩu thịt vào Việt Nam.
Tạm dừng cái việc là tạm nhập tái xuất về thực phẩm thịt lợn.
Quá cảnh đấy, tạm nhập tái xuất quá đà.
Thực phẩm, đặc biệt là cái sản phẩm thịt lợn và những cái sản phẩm để tạo dư địa thị trường cho tiêu thụ cái sản phẩm của chúng ta.
Thế còn đối với mặt hàng tạm nhập tái xuất, vấn đề thẩm lậu cái mặt hàng tạm nhập tái xuất này.
Chúng tôi cũng nhất trí phương án là có thể tạm dừng cái việc mà tạm nhập tái xuất.
Những mặt hàng về lợn và các mặt hàng sản phẩm về thịt lợn, kể cả một số mặt hàng thực phẩm khác.
Với quan điểm tháo gỡ khó khăn cho ngành chăn nuôi lợn không chỉ giúp nông dân giảm thua lỗ.
Mà còn có ý nghĩa ổn định chính trị xã hội.
Bốn bộ đầu ngành của chính phủ là Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Bộ Công an, Bộ Quốc phòng, Bộ Công Thương và đông đảo các tổ chức xã hội trong cả nước.
Cũng đã đưa ra những giải pháp để tháo gỡ khó khăn cho người chăn nuôi lợn.
Chúng tôi sẽ chỉ đạo các cái cấp công đoàn cùng với người sử dụng lao động, nhất là trong các cái doanh nghiệp, cả nhà.
Nhà nước và doanh nghiệp ngoài nhà nước sẽ chia sẻ bằng cách là sẽ sử dụng cái thực phẩm thịt lợn vào cái thời điểm này.
Lực lượng vũ trang sẵn sàng chia sẻ và đồng tình giải quyết những cái khó khăn của bà con nông dân.
Và trực tiếp là Tổng cục Hậu cần sẽ chỉ đạo cái hậu cần của toàn quân.
Và các đơn vị.
Đứng trên địa bàn các địa phương để tạo điều kiện giải quyết giúp đỡ từng địa phương trên khu vực 1.
Để tạo cái bình ổn cũng như là quá trình phát triển của ngành chăn nuôi của chúng ta được phát triển tốt.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, việc giải cứu chăn nuôi lợn lúc này sẽ ưu tiên cho chăn nuôi nông hộ trước.
Vì đây là đối tượng đang rất khó khăn.
Riêng các doanh nghiệp và cơ sở chăn nuôi lớn có tiềm lực kinh tế chấp nhận giải cứu sau.